Phòng Cảnh sát điều tra Công an tp Đà Nẵng cho biết đã quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng.
Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá lên đến 1 triệu đô la Mỹ.
Trước đó, ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động lực lượng bất ngờ đồng loạt kiểm tra 6 tụ điểm.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hơn 4.000 trang tài liệu.
Thể hiện số tiền ghi cá độ bóng đá lên đến gần 1 triệu đô la Mỹ, tịch thu 4.800 đô la Mỹ và 400 triệu đồng tiền mặt.
Điều tra ban đầu, Công an thành phố Đà Nẵng đã quyết định khởi tố và bắt tạm giam 5 đối tượng.
Gồm Hồ Văn Linh sinh năm 1986, Nguyễn Văn Tú sinh năm 1988, Lê Anh Thịnh sinh năm 1985.
Nguyễn Trung Đan sinh năm 1980 và Lê Nguyên Đức sinh năm 1991.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.